Thưa quý vị, việc khai báo di chuyển nội địa theo phần mềm do Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội Bộ Công an triển khai đã phát huy hiệu quả tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 2 ngày kiểm soát khép kín, công an thành phố đã phát hiện truy vết được 30 ca F0.
Theo đó, từ ngày 30 tháng 8, các chốt kiểm soát dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng loạt triển khai quét mã QR người dân di chuyển trong nội thành.
Tất cả phải khai báo y tế trước khi ra khỏi nhà.
Việc triển khai đồng bộ chuyên nghiệp nên tại các chốt đã không xảy ra tình trạng ủng ứ như trước đây.
Đồng thời nhờ quét mã QR tại các chốt kiểm soát, cơ quan chức năng phát hiện 30 F di chuyển trên đường.
Đã kịp thời ngăn chặn.
Để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ, tránh nguy cơ lây nhiễm bệnh tại các chốt kiểm soát.
Lực lượng công an đều đã được tiêm hai mũi vaccine, đồng thời sử dụng điện thoại để quét mã QR.
Chứ không tiếp xúc với điện thoại của người dân.
Hiện người dân khi muốn khai báo có thể truy cập sứckhoẻ dâncưquốcgia gov vn.
Hoặc dùng camera điện thoại quét mã QR có trên giấy đi đường để vào trang web khai báo.
Sau đó nhận mã qr phục vụ việc kiểm tra.
Phần mềm khai báo di chuyển nội địa được Bộ Công an triển khai để quản lý người dân vùng dịch.
Thông qua kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phần mềm sẽ thống kê tình hình người dân ra vào vùng dịch hàng ngày.
Truy vết người nghi vấn F, F1, F2 khi cần thiết.
Sau khi khai báo thành công, người dùng sẽ được cấp một mã QR và có thể dùng trong 3 ngày.
Sau đó phải khai báo lại.
Thực hiện đợt cao điểm giãn cách xã hội từ ngày 23 tháng 8 đến nay.
Công an tp hcm đã phát hiện một số trường hợp sử dụng giấy đi đường giả.
Hoặc là không đúng đối tượng được cấp phép, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Từ ngày 23 đến ngày 31 tháng 8, cảnh sát giao thông công an tp hcm.
Đã tổng kiểm soát 360.350 trường hợp.
Trong đó lập biên bản xử lý.
trường hợp, tạm giữ 383 phương tiện.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phát hiện.
Một số trường hợp sử dụng giấy đi đường không đúng nhóm đối tượng được phép lưu thông.
Hoặc làm giấy đi đường giả để lưu thông trên đường trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Qua đó thu hồi và lập biên bản xử lý hành chính các trường hợp giấy đi đường không đúng đối tượng.
Riêng trường hợp dùng giấy đi đường giả đã chuyển cơ quan cảnh sát điều tra.
Việc sử dụng giấy đi đường không đúng mục đích hoặc sử dụng giấy đi đường giả tràn lan.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng do việc lưu thông không được kiểm soát.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác phòng chống dịch và nỗ lực của toàn xã hội.
Do đó, nhằm bảo vệ những thành quả đã đạt được trong công tác phòng chống dịch.
Và hạn chế dịch bệnh lây lan, mỗi người dân cần có ý thức chấp hành pháp luật.
Tuân thủ các quy định của chính phủ về giãn cách xã hội.
Ai ở đâu thì ở đó, chung tay cùng chính quyền thành phố đẩy lùi dịch bệnh.
Một thông tin y tế đáng chú ý, thêm 34.000 liều thuốc kháng virus Molnupiravir.
Vừa được phân bổ thêm cho thành phố Hồ Chí Minh để phục vụ công tác hỗ trợ.
Cho bệnh nhân F đang điều trị tại nhà.
Thuốc kháng virus Monopiravir 400 mg do công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh.
Stellar Farm Việt Nam sản xuất và tài trợ cho chính phủ đã được vận chuyển.
Đến công ty Safaco để phân bổ về 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Hỗ trợ nhanh chóng cho f điều trị tại nhà.
Trước đó, phía đơn vị này đã thống nhất tài trợ 116 liều.
Và Bộ Y tế phân bổ cho tp hcm 50 liều.
Thành phố Hồ Chí Minh đã nhận 16 liều, 34 liều còn lại mới được bổ sung.
Theo quy trình, túi C là thuốc Monopiravir phải được kiểm soát chặt chẽ.
Nên không phát hết cho tất cả f.
Đây là thuốc nhân viên y tế giữ, khi tiếp cận F sẽ khám và tìm hiểu sơ bộ tình hình sức khỏe.
Nếu đúng chỉ định và là F có triệu chứng và triệu chứng nhẹ thì được sử dụng thuốc Monopiravir.
F có triệu chứng nặng cũng không được dùng thuốc này.
Tiếp tục bản tin là chương trình hành động thiết thực hỗ trợ nhân dân gặp khó khăn trong mùa dịch.
Lực lượng vũ trang các tỉnh thành phố phía Nam đã chuyển hàng chục tấn rau củ quả các loại.
Và hàng ngàn phần lương thực đến tận tay người dân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong ngày 31 tháng 8, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ người dân.
Trên địa bàn huyện Nhà Bè và 30 cán bộ chiến sĩ công an huyện có hoàn cảnh khó khăn.
Bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Công an thành phố đã huy động 10 tấn rau củ quả các loại, 10 tấn gạo, 1.800 khẩu trang y tế.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Nhà Bè cũng đã dành tặng 1.000 phần quà nhu yếu phẩm.
Gồm dầu ăn, sữa, mì gói, đường, nước chấm.
Toàn bộ hàng hóa nhu yếu phẩm này đã được phân phát về các xã thị trấn trên địa bàn huyện Nhà Bè.
Để chuyển đến tận tay người dân trong thời gian sớm nhất.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Kiên Giang cũng vừa vận chuyển gần 10 tấn lương thực thực phẩm thiết yếu.
Bao gồm gạo, khoai lang, rau củ quả, nước mắm và các loại lương khô.
Với tổng số tiền gần 120 triệu đồng để hỗ trợ cho người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang gặp khó khăn trong thời gian giãn cách xã hội.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các xe sẽ vận chuyển lương thực đến Bộ Tư lệnh thành phố.
Từ đây sẽ làm đầu mối phân phối quà đến tay bà con trong vùng cách ly.
Tính đến nay, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Kiên Giang đã trực tiếp vận chuyển 4 chuyến hàng.
Với gần 30 tấn lương thực thực phẩm thiết yếu hỗ trợ cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.